Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Angola.
Nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam luôn coi trọng hợp tác phát triển với Angola, sẵn sàng trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về gìn giữ an ninh quốc gia, phòng chống tội phạm và hợp tác chuyên ngành khác trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, cứu hộ cứu nạn, phòng cháy chữa cháy, thực thi pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên lĩnh vực an ninh phi truyền thống, tăng cường trao đổi thông tin phòng chống tội phạm tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm mua bán người, di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Hai bên đảm bảo an ninh, an toàn, hỗ trợ, tạo điều kiện ổn định cho người dân hai nước sinh sống, du lịch, học tập, kinh doanh, làm việc theo pháp luật của mỗi nước và luật pháp quốc tế, tích cực trao đổi đoàn các cấp để thúc đẩy quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chuyên ngành.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Agostinho André Carvalho Fernandes nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia Angola và Việt Nam đã và đang được củng cố, duy trì, ngày càng phát triển.
Mong muốn các cơ quan chức năng của Angola tiếp tục hợp tác tích cực hơn nữa với Bộ Công an Việt Nam trên các lĩnh vực vì lợi ích nhân dân hai nước.
Cũng trong chiều qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tiếp xã giao ngài Saud Al-Suwailim, Đại sứ Vương quốc Ả Rập Xê Út tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi Ả Rập Xê Út là đối tác quan trọng hàng đầu tại khu vực Trung Đông.
Trải qua 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, mối quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ả Rập Xê Út đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Đặc biệt, trên lĩnh vực an ninh trật tự, thời gian qua đã có những bước tiến vượt bậc.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Ả Rập Xê Út phát triển thực chất, ngày càng đi vào chiều sâu, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên duy trì triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận, hiệp định đã ký, xúc tiến đàm phán, ký kết các hiệp định, thỏa thuận hợp tác về phòng chống tội phạm để tạo hành lang pháp lý cho phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Ả Rập Xê Út nói riêng.
Trên cương vị công tác của mình, Đại sứ Saud FM Ansuwelim khẳng định sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau, phối hợp trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực tiềm năng, đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự, kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung, kết nối Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út và Bộ Công an Việt Nam nói riêng, triển khai các hoạt động hợp tác trong khuôn khổ các văn bản được ký kết.

Đến nay, 100% xã thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình đã có công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Lần này, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều động 125 cán bộ chiến sĩ công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã tại 41 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Như vậy là đến nay toàn tỉnh Quảng Bình đã bố trí 435 công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã đối với 130 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, đạt tỷ lệ 100%.
Các cán bộ chiến sĩ được điều động về cơ sở đã khắc phục khó khăn.
Phát huy trách nhiệm, năng lực, sở trường công tác, chủ động bám nắm tình hình, giải quyết các vụ việc phức tạp nổi lên ở cơ sở.
Tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương trong thực hiện nhiệm vụ, tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, được nhân dân ghi nhận.